Vào ngày hôm qua, Công an thành phố Lào Cai phối hợp cùng với Công an huyện Bát Xát.
Bắt giữ thành công đối tượng trùm bán lẻ ma túy cùng với nhiều tăng vật được cất giấu dưới mật thất đặc biệt.
Cụ thể, vào khoảng 19 h ngày 14 tháng 4, đối tượng Nguyễn Văn Hùng bị bắt quả tang tàng trữ trái phép một gói heroin.
Hùng khai nhận mua ma túy của Liềng A Vụ tại nhà riêng ở huyện Bát Sát.
Tiếp đó Vụ bị phát hiện ra khỏi nhà với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Khi bị bất ngờ kiểm tra, Vụ chống trả quyết liệt, đồng thời ném một túi chứa ma túy xuống suối gần đó nhằm phi tang.
Sau khi bị bắt giữ, khám xét khẩn cấp nơi ở của Liềng A Vụ, lực lượng chức năng phát hiện Vụ giấu ma túy tinh vi dưới mật thất.
Do y tự chế tạo lớp gạch dưới nền nhà. Lực lượng công an đã tiến hành thu giữ thêm 40 gói heroin có tổng khối lượng hơn 13 gram. Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động đối với các bị.

Ba đối tượng là Trần Minh Thiên, Huỳnh Văn Tèo và Mai Xuân Dũng rủ nhau đột nhập một cửa hàng điện thoại ở thành phố Bạc Liêu.
Lấy trộm 85 điện thoại iPhone và 150 triệu đồng, tổng trị giá tài sản thiệt hại là hơn 1,5 tỷ đồng rồi bỏ trốn.
Ngày 3 tháng 4, lực lượng cảnh sát hình sự bắt được 3 đối tượng. Các đối tượng này đều nghiện ma túy, có nhiều tiền án tiền sự liên quan đến các tội danh.
Như cướp giật tài sản, trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Hai đối tượng là Lâm Vĩnh Đông, biệt danh là Quẹo và Cao Nguyễn Minh Bích vừa bị công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi cướp giật tài sản. Tại cơ quan công an, hai đối tượng thừa nhận trong các ngày 31 tháng 12 năm ngoái.
Vào 17 tháng 3 năm nay, Bích sử dụng xe mô tô chở Đông đi trên địa bàn xã Vĩnh Thanh và xã Phú Thạnh, huyện Nhân Trạch, giật được.
Hai sợi dây chuyền vàng của hai người phụ nữ đeo trên cổ, mang bán được gần 9 triệu đồng, chia đều mỗi người một nửa để tiêu xài.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã mở phiên tòa sơ thẩm bằng hình thức trực tuyến xét xử bị cáo Lý Văn Hòa, sinh năm 1900.
Trú tại thôn Bản Luồng, xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình về tội giết người.
Theo cáo trạng, Hòa sống với bố mẹ đẻ ở thôn Bản Luồng, xã Tú Mịch, huyện Lộc Bình. Quá trình chung sống, bố của Hòa thường xuyên uống rượu say.
chửi bới các thành viên trong gia đình đình điểm vào chiều mười năm mười một hai nghìn hai mươi hai
Sau khi đi uống rượu về, bố của Hòa lại gây sự với mọi người trong gia đình.
Trong lúc nóng giận, Hòa cầm khúc gỗ đập liên tiếp trúng vào vùng đầu của bố mình khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Hòa đến công an huyện Lộc Bình đầu thú về hành vi phạm tội của mình.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Lý Văn Hòa 17 năm tù giam.
Trong hai ngày 14 và 15 tháng 4, Chi cục Kiểm lâm thành phố Hồ Chí Minh đã tiếp nhận từ người dân.
Tình nguyện bàn giao 4 cá thể khỉ đuôi lợn thuộc nhóm 2B trong danh mục động vật rừng nguy cấp quý hiếm.
Sáng ngày 15 tháng 4, ông Phan Văn Hoàng quê Vĩnh Long đã tình nguyện bàn giao hai cá thể khỉ đuôi lợn.
Con đực nặng 6,5 kg và khỉ cái nặng 4,7 kg cho kiểm lâm.
Trước đó, hai con khỉ được ông Phan Văn Hoàng nhận nuôi. Tuy nhiên, thời gian gần đây, khỉ sổng chuồng cắn người dân bị thương.
Cùng ngày, bà Trần Thị Mai Hoa, trú tại xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cũng bàn giao một cá thể khỉ nặng 7,5 kg cho kiểm lâm.
Chiều ngày 14 tháng 4, ông Phạm Văn Thinh, trú tại xã Vĩnh Lộc, huyện Bình Chánh, cũng tự nguyện bàn giao một cá thể khỉ nặng 7 kg.
Sau khi tiếp nhận từ người dân, Kiểm lâm sẽ đưa về trạm cứu động vật hoang dã ở Củ Chi để chăm sóc sức khỏe trước khi thả về tự nhiên.
Tiếp tục với các tin tức khác.
Ngày 14 tháng 4 tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thừa Thiên Huế và Ban Thường vụ Đảng ủy Cảnh sát biển Việt Nam.
Đã ký kết chương trình phối hợp trong công tác dân vận, cảnh sát biển đồng hành cùng với ngư dân.
Theo nội dung ký kết, hai bên cùng thống nhất thực hiện các nội dung đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến chủ trương đường lối của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, giáo dục pháp luật cho nhân dân, tham gia xây dựng địa bàn an toàn.
Hệ thống chính trị vững mạnh, hỗ trợ địa phương phát triển kinh tế văn hóa xã hội, giảm nghèo, xây dựng nông thôn mới.
Thực hiện các hoạt động an sinh xã hội đền ơn đáp nghĩa, góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân.
Hỗ trợ ngư dân vươn khơi bám biển, góp phần giữ vững an ninh chủ quyền biển đảo Tổ quốc.
Đây là hoạt động thể hiện tình cảm, trách nhiệm của cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Đối với các gia đình chính sách, ngư dân, học sinh có hoàn cảnh khó khăn tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Nhân dịp này, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã trao tặng 200 suất quà và hỗ trợ kinh phí xây dựng hai căn nhà cho gia đình chính sách.
Ngư dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã triển khai đồng loạt thí điểm mô hình tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Thực tế cho thấy mô hình này đã mang lại hiệu quả trong công tác phòng cháy chữa cháy tại địa phương.
Vâng, rõ nhất vẫn là sự chuyển biến nhận thức và kỹ năng ứng phó với sự cố của người dân.
Câu chuyện sau đây sẽ là một minh chứng về tính thiết thực của tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Bà Trương Thị Tư năm nay ngoài 75 tuổi, sống cùng với chị gái đã 80 tuổi.
Không khỏi bàng hoàng khi chứng kiến cảnh tượng lửa bốc cháy dữ dội từ căn bếp vào tối ngày 8 tháng 4 vừa qua.
Do bất cẩn trong lúc nấu ăn, bà Tư quên tắt bếp ga dẫn đến cháy và lan rộng cả khu bếp.
Trong lúc hoảng loạn, bà đã nhấn chuông báo cháy từ hệ thống liên gia phòng cháy chữa cháy.
Nhờ đó gia đình bà thoát khỏi phen kinh hoàng.
Rất là lo lắng mà rất là cũng may mắn là nhờ những hàng xóm.
Mà may mắn thứ nhất là nhờ cái mô hình để ra sớm, ra đời sớm.
Nếu không có tôi không biết nhà tôi sẽ xảy ra cái gì.
Tổ liên gia về cái phòng cháy chữa cháy.
Này tôi thấy nó rất hiệu quả, nó rất tốt.
Những khi mà người ta xung quanh nó là báo động lên là tất cả người dân đều ùa ra.
Nhận được báo động, người dân xung quanh khu xóm nhanh chóng có mặt hỗ trợ dập lửa.
Từ phụ nữ đến thanh niên, mỗi người một việc.
Người thì hỗ trợ sơ cứu, đưa người già ra khỏi đám cháy, người thì tập trung chữa cháy.
Kết quả đám cháy được dập tắt, không để lại hậu quả nặng nề.
Những kỹ năng này đã được các thành viên trong tổ liên gia phòng cháy chữa cháy.
Tập huấn thành thạo trước đó.
Được biết sáng ngày 8 tháng 4, phường Thanh Khê Đông ra mắt mô hình.
Đến tối ngày 8 tháng 4 thì xảy ra cháy.
Mình thấy rằng cái lực lượng tại chỗ là rất là quan trọng vì nó sẽ dập tắt được ngay lập tức.
Chứ còn thực tế là nếu mà chờ được đội phòng cháy chữa cháy tới.
Mà nếu mà người dân không có kỹ năng, không biết cách bảo vệ mình thì cái hậu quả để lại rất là lớn.
Thời điểm vàng của việc chữa cháy là thời điểm ban đầu là bà con đã nắm bắt được cái thời điểm đó là vận động.
Huy động tối đa lực lượng.
Tại chỗ và sử dụng các phương tiện tại chỗ đã dập tắt đám cháy.
Câu chuyện trên là ví dụ điển hình về tính hiệu quả mà mô hình mang lại.
Nhận thấy tầm quan trọng của công tác phòng cháy chữa cháy.
Người dân và chính quyền địa phương ở nhiều phương xã đã đầu tư kinh phí lắp đặt.
Nhân rộng mô hình bằng nhiều cách làm sáng tạo.
Chúng tôi cũng nghiên cứu lồng ghép linh hoạt trong cái mô hình tự quản này.
Đó là cái ba phòng để khi có cái tình huống xảy ra.
Theo quy chế thì hướng dẫn người dân sẽ có cái thông báo.
Mà theo cái hướng là liên gia được biết và cùng nhau phối hợp hỗ trợ.
Theo chỉ đạo chung của công an thành phố thì chỉ mỗi quận huyện là chọn một điểm.
Để làm cái điểm của tổ liên gia phòng cháy cháy, sau đó nhân rộng ra.
Tuy nhiên thì được sự đồng tình ủng hộ của chính quyền địa phương.
Và công tác vận động một cách tích cực của lực lượng công an cơ sở.
Thì đến ngày hôm nay thì lực lượng công an chúng tôi.
Và phối hợp với chính quyền địa phương đã vận động nhân rộng ra 6 đến 6 phường.
Một tín hiệu tích cực là ngày càng có nhiều tổ liên gia và điểm chữa cháy công cộng được ra mắt.
Bước vào mùa cao điểm nắng nóng, nguy cơ cháy nổ luôn hiện hữu.
Thì mô hình sẽ là giải pháp ngăn chặn từ sớm từ xa và có hiệu quả đám cháy khi còn nhen nhóm.
Thưa quý vị, liên quan đến những khó khăn vướng mắc của doanh nghiệp khi thực hiện các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Công an các đơn vị địa phương đã thành lập tổ tham mưu, hướng dẫn doanh nghiệp, người dân tháo gỡ các vướng mắc, bất cập về công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Cùng với đó là công tác tuyên truyền cũng sẽ được đẩy mạnh.
Đơn vị tư vấn, chủ đầu tư nắm bắt kịp thời các quy định pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Lựa chọn nhà thầu có năng lực và hiểu rõ, áp dụng đúng các quy định.
Bộ Xây dựng cũng giải đáp rõ các điều kiện chuyển tiếp khi áp dụng các quy chuẩn mới ban hành.
Theo đó, hồ sơ thiết kế xây dựng đã được góp ý hoặc là thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy bởi cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Trước khi quy chuẩn này có hiệu lực thì tiếp tục thực hiện theo hồ sơ thiết kế đã được góp ý hoặc thẩm duyệt.
Vấn đề chính sách ngày hôm nay với khách mời là ông Lê Minh Long, Phó Vụ trưởng Vụ Khoa học Công nghệ và Môi trường, Bộ Xây dựng.
Sẽ phân tích cụ thể hơn xung quanh vấn đề áp dụng các tiêu chuẩn, quy chuẩn vào thực tế.
Cảm ơn đồng chí đã dành thời gian trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, một trong những vấn đề mà chúng tôi muốn Bộ Xây dựng giải đáp đó là trong 18 tháng thì Bộ đã ban hành 3 quy chuẩn.
Và theo ý kiến của nhiều doanh nghiệp thì việc liên tục ban hành và thay đổi các cái quy chuẩn như vậy thì sẽ gây khó khăn trong quá trình áp dụng và thực hiện.
Về vấn đề này đồng chí có những cái chia sẻ cụ thể như thế nào?
Thứ nhất là việc sửa đổi, cập nhật các công nghệ, các yêu cầu kỹ thuật.
Trên thế giới cũng như ở Việt Nam là một cái việc làm bình thường.
Trong mỗi một cái phiên bản sửa đổi thì đều có các điều khoản chuyển tiếp nhằm mục đích để tạo thuận lợi nhất có thể cho doanh nghiệp.
Trong pháp luật quy định thì không hồi tố, có nghĩa là đã được thẩm duyệt.
Theo quy định nào thì cứ tiếp tục thực hiện.
Thực hiện theo quy định mới thì thực hiện theo quy định mới.
Riêng cái 2022 thì cái phiên bản 06 này thì nó có một cái sự tiến bộ vượt bậc so với tất cả các phiên bản trước đó. Thế mục đích.
Mục đích nhắm tới là giải đáp cũng như là tháo gỡ các cái vướng mắc trong thực tiễn của mười mấy năm trước đó.
Thì cái phiên bản 2022 này thì nó được đánh giá là phiên bản.
Thứ hai là được đánh giá là một trong những cái phiên bản mà có nhiều nội dung điều chỉnh, thay đổi, cập nhật.
Theo hướng là đáp ứng an toàn về phòng cháy cũng như là tiết kiệm được chi phí.
Vâng ạ, như đồng chí vừa chia sẻ, các cái quy chuẩn khi mà ban hành hay là có sự điều chỉnh thì chúng ta đều có cái điều kiện để chuyển tiếp.
Về vấn đề này thì các doanh nghiệp cần có cái cách hiểu đúng và đầy đủ như thế nào để có thể áp dụng trong thực tế ạ?
Về cái vấn đề chuyển tiếp thì.
Ngay trong quá trình biên soạn thì cũng đã nhận định được đây là một vấn đề rất là quan trọng.
Và chính vì vậy cho nên là cái cách thức chuyển tiếp phải làm sao nó rất là hài hòa.
Thế thì trong quy chuẩn các phiên bản thì đã đều nói rất rõ là những cái công trình nào được góp ý thẩm định theo phiên bản trước đó thì được thực hiện theo những phiên bản đó. Thế còn.
Những công trình nào mà được góp ý thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy theo phiên bản mới thì áp dụng như phiên bản mới.
Như vậy là nếu như nói thông tin cho rằng là gặp khó khăn thì có lẽ là chúng ta cũng cần phải được kiểm chứng lại.
Thế còn là những cái điều như chúng tôi vừa nói thì đã được ghi rất rõ trong cái chương 7 tổ chức thực hiện của quy chuẩn.
Từ câu chuyện này thì đồng chí có những cái chia sẻ thêm như thế nào đối với các doanh nghiệp?
Để các doanh nghiệp có thể thứ nhất là hiểu đúng các cái quy định của pháp luật, thứ hai là hiểu rõ và sau đó thì chúng ta mới có thể áp dụng được một cách đúng đắn các cái điều kiện, các cái quy chuẩn và tiêu chuẩn vào trong quá trình thực hiện.
Quy chuẩn thì là một cái tài liệu văn bản pháp luật bắt buộc áp dụng.
Chính vì vậy mọi đối tượng tham gia thì đều phải tuân thủ yêu cầu trong cái quy chuẩn đã nêu về kỹ thuật.
Thế thì ở góc độ những người đứng đầu doanh nghiệp thì chúng tôi cũng khuyến cáo là thứ nhất thì khi có thông tin thì nên tiếp cận những đơn vị trực tiếp biên soạn ra các cái tài liệu đó để được giải đáp.
Sau đó thì chúng ta mới đi thuê các cái tổ chức tư vấn nó có đủ năng lực, kinh nghiệm.
Thế nếu như các đơn vị đó vẫn còn những cái thắc mắc.
Thì vẫn có thể xin các ý kiến góp ý trực tiếp tư vấn của Bộ Xây dựng.
Thì trên cơ sở đó thì nhà tư vấn mới tư vấn được ra những phương pháp tốt hơn.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi.
Đề xuất tăng mức trợ cấp đối với người có công từ ngày 1 tháng 7 là thông tin đáng chú ý sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Theo đó, những người dân sinh sống, làm việc tại thành phố cần tiêm vaccine phòng COVID-19 có thể liên hệ tới 10 điểm tiêm trên để được hướng dẫn cụ thể về địa điểm, thời gian tiêm.
Sở Y tế Hà Nội khẳng định trong thời gian qua, thành phố Hà Nội vẫn sẵn có vaccine phòng COVID-19 để tiếp tục duy trì các điểm tiêm chủng, phục vụ nhu cầu của người dân.
Dự kiến tuần tới, Hà Nội sẽ được tiếp nhận khoảng trên 10.000 liều vaccine AstraZeneca.